Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tối ngày 24 tháng 5 của chúng tôi.
Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, hiện miền Bắc chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua các tỉnh Bắc Trung Bộ với cường độ suy yếu.
Khoảng chiều tối và đêm nay, vùng hội tụ gió trên cao sẽ hình thành trên khu vực Bắc Bộ. Đây là hình thế gây thời tiết chuyển xấu trên diện rộng.
Dự báo chiều tối và đêm ngày 24 tháng 5, Lào Cai có mưa, mưa rào và dông rải rác, nhiều địa phương có mưa vừa, cục bộ có nơi mưa to.
Lượng mưa các khu vực phổ biến từ khoảng 15 đến 35 mm, có nơi trên 60 mm. Tâm điểm mưa nhiều khả năng tập trung tại huyện Bảo Thắng, Bảo Yên, Bắc Hà, Mường Khương, Bát Xát, thị xã Sapa và thành phố Lào Cai.
Mưa to cục bộ làm gia tăng nguy cơ sạt lở đất, đá nơi có địa hình dốc, ngập lụt tại vùng trũng, vùng thấp ven hai bên bờ sông, suối. Vì vậy, các địa phương cần chủ động phương án phòng chống thiệt hại do mưa lớn gây ra.
Ngoài ra, mưa rông thường đi kèm hiện tượng cực đoan như mưa đá, rông tố, gió to giật mạnh và sét đánh.
Người dân trong tỉnh, nhất là các huyện miền núi, cần đề phòng loại thiên tai trên xảy ra gây thiệt hại bất ngờ.
Phòng ngừa mưa với cường độ mạnh trong thời gian ngắn, gây ngập úng các đường phố thấp, khu vực nội thị trấn, thị xã và thành phố.
Tại khu vực Bắc Bộ, chiều và đêm ngày 24 tháng 5 có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 15 đến 30 mm, có nơi trên 70 mm.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Đề phòng mưa với cường độ lớn trong thời gian ngắn gây ngập úng tại các khu đô thị.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực đêm nay và sáng ngày mai, 25 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây, chiều và đêm có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Tây Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 22 đến 32 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, chiều và đêm có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi, riêng chiều và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Riêng vùng ven biển có khả năng xảy ra lốc xoáy, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, mưa rào và dông vài nơi, riêng phía Bắc chiều và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Riêng vùng ven biển có khả năng xảy ra lốc xoáy, nhiệt độ từ
25 đến 34 độ. Tây Nguyên có mây, có mưa rào và dông vài nơi, riêng chiều và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 21 đến 33 độ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có dông, gió nhẹ, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.